Nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2020.
Các chính đảng và lãnh đạo các chính đảng trên thế giới, bạn bè và tổ chức quốc tế tiếp tục gửi điện mừng.
Tới Ban Chấp hành Trung ương và lãnh đạo Đảng ta.
Trong đó có Đảng Cộng sản Liên bang Nga, Đảng Cộng sản Nhật Bản, Đảng Lao động Brazil, Đảng Cộng sản Belarus.
Đảng Cộng sản Bolivia, Đảng Phong trào Cánh tả Thống nhất Cộng hòa Dominicana, Đảng Nhân dân Mông Cổ.
Đảng Cộng sản Peru, Đảng Cộng sản Ukraine, Đảng Cộng sản Uruguay, Đảng Công nhân Cộng sản Nga.
Đảng Cộng sản Đức, Đảng Cộng sản Argentina, Đảng Mặt trận Rộng rãi Costa Rica, Đảng Cộng sản Đan Mạch.
Đảng Cộng sản Manta, Đảng Cộng sản Mexico, Đảng Cộng sản Thổ Nhĩ Kỳ, Đảng Cộng sản Thụy Điển.
Hội nghị quốc tế các đảng chính trị châu Á.
Các chính đảng và lãnh đạo các chính đảng đều đánh giá cao vai trò của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong đấu tranh giành độc lập dân tộc, giải phóng đất nước trước đây và trong công cuộc xây dựng đất nước xã hội chủ nghĩa hiện nay.
Coi Việt Nam là tấm gương sáng, là nguồn cảm hứng để các đảng tiếp tục đấu tranh vì hòa bình, hợp tác và phát triển của các dân tộc trên thế giới.
Bày tỏ mong muốn tiếp tục thúc đẩy và tăng cường quan hệ hữu nghị với Đảng ta.